Vâng, liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa có chỉ đạo khẩn trương điều tra xử lý hậu quả vụ hỏa hoạn.
Giao công an thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có vi phạm.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Đống Đa phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 25 tháng 4, thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí về kết quả điều tra vụ việc. Khoảng 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng 4.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy tại số nhà 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên. Trung tâm đã nhanh chóng điều động một xe chỉ huy, 4 xe chữa cháy thuộc Công an quận Đống Đa và Công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường. Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà Đoàn Thị Mảnh xây 3 tầng. Đến 1 giờ 23 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Diện tích cháy không lớn nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn về người, với 5 người tử vong và 2 người bị thương.

giờ hai mươi ba phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn diện tích cháy không lớn về người với năm người tử vong và hai người bị thương
giờ hai mươi ba phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn diện tích cháy không lớn về người với năm người bị thương
giờ hai mươi ba phút đám cháy được dập tắt hoàn toàn diện tích cháy không lớn về người với năm người bị thương